Bản tin tối ngày hôm nay sẽ có những nội dung chính như sau. Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an tiếp xúc cử tri tại thành phố Bắc Ninh. Lực lượng chức năng liên tiếp bắt các đối tượng tuyên truyền chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Tiếp tục với các tin tức khác.
Chiều nay, cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Khánh Hòa đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét đối với đối tượng Nguyễn Thị Cẩm Thúy, sinh năm 1976.
Trú tại xã Cam Thành Bắc, huyện Cam Lâm.
Để điều tra về hành vi tuyên truyền chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Nguyễn Thị Cẩm Thúy từng là giáo viên dạy toán.
Do bất mãn nên thời gian gần đây, đối tượng này đã làm và phát tán trên tài khoản Facebook và YouTube cá nhân.
Nhiều tài liệu video clip có nội dung xuyên tạc phản động, xúc phạm Bác Hồ kính yêu.
Xúc phạm lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đốt quốc kỳ, vi phạm nghiêm trọng pháp luật Việt Nam.
Căn cứ các tài liệu chứng cứ thu thập được.
Ngày 16 tháng 6 năm 2020, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Và ngày 17 tháng 6 đã có quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Thị Cẩm Thúy.
Về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền các thông tin tài liệu vật phẩm.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Theo khoản 1 điều 117 Bộ luật hình sự. Các quyết định này đều đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Khánh Hòa phê chuẩn.
Với ý thức chống đối quyết liệt và ngông cuồng, Nguyễn Thị Cẩm Thúy đã chuẩn bị sẵn trong nhà.
Nhiều loại hung khí nguy hiểm, lương thực, thực phẩm nhằm cố thủ và chống trả lực lượng công an.
Quá trình khám xét, cơ quan an ninh điều tra đã thu giữ nhiều tài liệu, phương tiện có liên quan tới vụ án.
Đặc biệt, lực lượng công an đã phát hiện và thu giữ 5 can xăng, mỗi can có dung tích 30 lít.
Bốn bình ga có trọng lượng từ 15 đến 26 kg, nhiều dao mác, súng lá, bi sắt, bình phun xăng.
Cũng trong ngày hôm nay, Công an tỉnh Hòa Bình phối hợp cùng với Công an thành phố.
Hà Nội và các cục nghiệp vụ Bộ Công an đã phá chuyên án khởi tố bị can, bắt tạm giam, khám xét.
Đối với Cấn Thị Thêu sinh năm 1962 và Trịnh Bá Tư sinh năm 1989, cùng chú tại xóm Đại Đồng.
Xã Ngọc Lương, huyện Yên Thủy, tỉnh Hòa Bình về tội làm, tàng trữ, phát tán và tuyên truyền.
Thông tin tài liệu vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Quá trình bắt khám xét đã thu được một số đồ vật tài liệu có liên quan đến các hoạt động.
Tuyên truyền chống nhà nước của các đối tượng, hơn 100 đĩa CDC, DVD, USB, 3 điện thoại di động.
Trong quá trình phá án đã đảm bảo tuyệt đối an toàn cho lực lượng bắt khám xét.
Nhân dân và các đối tượng, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Tiếp tục vận động toàn dân giao nộp vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ.
Qua 2 ngày 22 và 23 tháng 6, tại xã Nhơn Phú, huyện Mang Thít, lực lượng cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội công an tỉnh Vĩnh Long đã vận động người dân giao nộp hàng chục khẩu súng quân dụng.
Súng săn, súng tự chế và các loại dao kiếm tự chế.
Qua 2 ngày thực hiện kế hoạch, trên địa bàn đã có rất nhiều người dân tự nguyện đến giao nộp.
Kết quả đã tiếp nhận được 5 khẩu súng quân dụng, 6 súng săn, súng tự chế, 5 hộp tiếp đạn.
Viên đạn, 56 dao tự chế cùng với nhiều loại vũ khí khác.
Ngoài ra, lực lượng công an còn tập trung tuyên truyền tại các địa bàn trọng điểm.
Còn tồn đọng nhiều vũ khí vật liệu nổ do chiến tranh để lại và địa bàn phức tạp về an ninh trật tự.
Góp phần đảm bảo hạn chế xảy ra các vụ việc liên quan đến an ninh trật tự trên địa bàn.
Thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc vừa ban hành chỉ thị về tăng cường chỉ đạo kỳ thi tốt nghiệp.
Trung học phổ thông và tuyển sinh đại học giáo dục nghề nghiệp năm 2020.
Chỉ thị nêu rõ Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo chịu trách nhiệm chung về kỳ thi.
Ban hành các văn bản chỉ đạo quy chế hướng dẫn và triển khai kế hoạch tổ chức kỳ thi và tuyển sinh.
Chủ động xử lý kịp thời các vấn đề phát sinh ra đề thi đáp ứng yêu cầu của kỳ thi.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Trực tiếp là Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố chịu trách nhiệm tổ chức kỳ thi trên địa bàn.
Bao gồm đăng ký dự thi, in sao để thi, coi thi, chấm thi.
Riêng bài thi trắc nghiệm chấm trên máy tính bằng phần mềm dùng chung của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Thanh tra kiểm tra, công bố kết quả thi và phúc khảo bài thi.
Phân tích dữ liệu về kết quả thi và kết quả học tập của học sinh địa phương.
Xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông, bảo đảm an toàn, nghiêm túc, chất lượng.
Bộ Thông tin và Truyền thông chỉ đạo các cơ quan truyền thông báo chí thông tin kịp thời.
Đầy đủ chính xác về kỳ thi và công tác tuyển sinh.
Thủ tướng Chính phủ cũng yêu cầu Bộ Công an chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ và công an các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Triển khai các biện pháp bảo đảm an ninh an toàn cho kỳ thi.
Đặc biệt là công tác bảo mật đề thi, vận chuyển bài thi, coi thi, chấm thi.
Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo các cơ quan trực thuộc tạo điều kiện để quá trình vận chuyển đề thi, bài thi.
Nhất là vận chuyển bằng đường hàng không được thuận tiện, an toàn.
Bảo đảm an toàn giao thông, không để xảy ra ách tắc giao thông ảnh hưởng tới việc tổ chức kỳ thi.
Thưa quý vị và các đồng chí, Lý Sơn được xem là bảo tàng sống về chủ quyền trên hai hòn đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Giữ gìn và phát huy truyền thống tốt đẹp của đội Hùng binh Hoàng Sa năm xưa.
Ngành giáo dục huyện Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi đã chú trọng giáo dục truyền thống yêu nước.
Chủ quyền biển đảo cho học sinh cấp mầm.
Non. Một buổi học ngoại khóa của các cháu học sinh trường mầm non Lý Sơn.
Những bài giảng về chủ quyền biển đảo dù xa lạ nhưng đã cuốn hút các em.
Những khuôn mặt ngây thơ, trong sáng, say sưa theo từng lời kể của thầy cô giáo.
Được đi thăm quan, được ngắm nhìn các hiện vật gắn liền với chủ quyền biển đảo.
Các em biết và hiểu hơn về quê hương mình.
Hôm nay con tới đây con biết được.
Đảo Hoàng Sa và đảo Trường Sa là của Việt Nam chúng ta.
Những buổi học ngoại khóa thường xuyên được trường mầm non Lý Sơn tổ chức.
Chủ đề về tình yêu quê hương đất nước, về chủ quyền biển đảo được nhà trường đưa vào giảng dạy hàng năm.
Hình thức vừa học vừa chơi này tạo sự thích thú cho học sinh.
Giúp các em hiểu và tự hào về quê hương, đất nước.
Cho cháu đi đến tham quan các cái danh lam thắng cảnh và những cái di tích lịch sử ở quê hương Lý Sơn.
Để cho cháu biết được rằng là những cái hình ảnh tốt đẹp của ông cha ta ngày xưa đã gầy dựng lên những cái Hoàng Sa Bát Hải.
Và nó phải biết được công ơn của ông cha ta đã bỏ công sức ra gìn giữ lấy đảo Hoàng Sa của chúng ta.
Và cháu nó cũng biết được là ở quê hương Lý Sơn cũng có rất là nhiều cảnh đẹp.
Nhà trưng bày Hoàng Sa Kiêm Quản Bắc Hải đã trở thành địa chỉ quen thuộc của cô trò trường mầm non Lý Sơn.
Trong giờ học ngoại khóa.
Những bài hát về chủ quyền biển đảo, về Hoàng Sa, Trường Sa sẽ mãi được lưu truyền cho các thế hệ trên hòn đảo tiền tiêu này.
Bản tin lúc 18 h ngày 24 tháng 6 của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết.
Đã phát hiện thêm 3 trường hợp mắc COVID-19 là người trở về từ Kuwait, được cách ly ngay khi nhập cảnh, không có nguy cơ lây nhiễm ra cộng đồng.
Như vậy là tính từ 6 giờ ngày 16 tháng 4 đến.
Mười tám h ngày 24 tháng 6 đã có 69 ngày Việt Nam không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Tình hình điều trị, đến thời điểm này đã có 329 trên 352 bệnh nhân mắc COVID-19 ở nước ta được công bố khỏi bệnh, chiếm 94,3% tổng số ca bệnh.
Trong số đó, 49 trên 50 bệnh nhân mang quốc tịch nước ngoài đã được Việt Nam điều trị khỏi.
Sáng nay tại Hà Nội, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng đã tổ chức hội nghị quân chính.
Toàn quân 6 tháng đầu năm 2023.
Đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ dự và chỉ đạo hội nghị.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng chủ trì hội nghị.
Dự hội nghị có các đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương Đảng.
Đại tướng Lương Cường, Bí thư Trung ương Đảng, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị.
Đại tướng Đỗ Bá Tỵ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội.
Các đồng chí Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Thủ trưởng Bộ Quốc phòng, Thủ trưởng Bộ Tổng tham mưu, Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân.
Đại biểu lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương.
Dự hội nghị về phía Bộ Công an có Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
6 tháng đầu năm, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng đã lãnh đạo chỉ đạo toàn quân triển khai toàn diện các nhiệm vụ.
Thường xuyên nắm chắc, đánh giá, dự báo đúng tình hình, chủ động tham mưu với Đảng, Nhà nước các chủ trương.
Giải pháp xử lý kịp thời, hiệu quả các tình huống, không để bị động bất ngờ.
Chất lượng tổng hợp, sức mạnh chiến đấu của toàn quân được nâng lên.
Đáp ứng tốt yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Thực hiện nghiêm túc hiệu quả nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 và các chỉ thị quy định của Trung ương về xây dựng chỉnh đốn Đảng.
6 tháng cuối năm 2020, nhiệm vụ xây dựng quân đội, củng cố quốc phòng, bảo vệ Tổ quốc tiếp tục đặt ra những yêu cầu mới.
Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng xác định phương hướng và các nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới là.
Tập trung chỉ đạo, dự báo sớm, đánh giá đúng tình hình, kịp thời tham mưu với Đảng, Nhà nước.
Có đối sách xử lý thắng lợi các tình huống, không để bị động bất ngờ, phối hợp với các ban, bộ, ngành trung ương.
Triển khai thực hiện hiệu quả kết luận của Bộ Chính trị về các chiến lược quốc phòng, an ninh, khu vực phòng thủ.
Làm tốt công tác giáo dục quốc phòng an ninh, tích cực tham gia phòng chống vi phạm, tội phạm.
Góp phần giữ vững an ninh trật tự an toàn trên địa bàn cả nước. Duy trì nghiêm chế độ sẵn sàng chiến đấu.
Quản lý chặt chẽ vùng trời, vùng biển, biên giới, nội địa, không gian mạng và các địa bàn trọng điểm.
Sẵn sàng xử lý tốt các tình huống, bảo vệ an toàn hoạt động kinh tế biển, tham gia phòng chống, khắc phục hậu quả thiên tai.
Tìm kiếm cứu hộ cứu nạn. Thực hiện quyết liệt kết luận số 16 và nghị quyết số 15 của Bộ Chính trị.
Xây dựng quân đội tinh, gọn, mạnh, cơ động, đáp ứng yêu cầu chiến tranh hiện đại.
Tiếp tục triển khai thực hiện tốt nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 gắn với chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị.
Chỉ thị số 87 của Thường vụ Quân ủy Trung ương về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Cơ bản nhất trí với báo cáo của Bộ Quốc phòng, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã điểm lại tình hình phát triển kinh tế xã hội.
6 tháng đầu năm 2020 của đất nước, trong đó có thành công bước đầu quan trọng trong phòng chống dịch COVID-19.
Cho rằng kết quả đó có đóng góp quan trọng của Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Trong bất kỳ hoàn cảnh nào, tại bất cứ nơi đâu, với truyền thống vì nhân dân quên mình, vì nhân dân hy sinh.
Những cán bộ chiến sĩ Quân đội Nhân dân Việt Nam đều bất chấp mọi hiểm nguy.
Vượt qua mọi gian khổ để chiến đấu, bảo vệ đất nước, bảo vệ nhân dân.
Thời gian tới, sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc có những thời cơ to lớn.
Nhưng cũng phải đối mặt với nhiều khó khăn, thách thức, nhất là về bảo vệ chủ quyền biển đảo.
Về an ninh phi truyền thống, âm mưu, thủ đoạn chống phá của các thế lực thù địch, phản động.
Tình hình đó đòi hỏi mỗi cán bộ, chiến sĩ, sĩ quan quân đội ta tiếp tục phát huy cao độ truyền thống yêu nước.
Và cách mạng, tinh thần đoàn kết, vượt qua mọi khó khăn thử thách, tiếp tục dương cao lá cờ quyết chiến.
Quyết thắng, cùng toàn Đảng, toàn dân bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, thống nhất toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Bảo vệ Đảng, nhà nước, nhân dân và chế độ xã hội chủ nghĩa.
Thủ tướng tin tưởng cán bộ chiến sĩ quân đội ta sẽ tiếp tục lập nhiều thành tích xuất sắc.
Xứng đáng với sự tin cậy, yêu mến của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Hôm nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an và đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Ninh.
Đã tiếp xúc cử tri tại thành phố Bắc Ninh sau kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14.
Dự buổi tiếp xúc cử tri có đồng chí Đào Hồng Lan, Ủy viên Dự khuyết Trung ương Đảng, Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy.
Đồng chí Nguyễn Quốc Trung, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Bắc Ninh cùng với cử tri thành phố Bắc Ninh.
Tại buổi tiếp xúc, Phó trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Trần Thị Hằng đã thông báo với cử tri thành phố Bắc Ninh.
Về tình hình và kết quả kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14.
Tại kỳ họp lần này, Quốc hội đã xem xét thông qua 10 luật, 21 nghị quyết, cho ý kiến về 6 dự án luật.
Giám sát chuyên đề về việc thực hiện chính sách pháp luật về phòng chống xâm hại trẻ em.
Xem xét quyết định các vấn đề kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước và một số vấn đề quan trọng khác.
Phát biểu tại buổi tiếp xúc, Bộ trưởng Tô Lâm chúc mừng Đảng bộ và nhân dân thành phố Bắc Ninh.
Đã tổ chức thành công Đại hội Đảng bộ thành phố lần thứ 22, nhiệm kỳ 2020.
Vui mừng với những kết quả của thành phố đạt được.
Trong 6 tháng đầu năm, Bộ trưởng Tô Lâm chia sẻ, năm 2020, trong bối cảnh ảnh hưởng của đại dịch COVID-19.
Đảng bộ và nhân dân thành phố cần có quyết tâm cao hơn nữa, nỗ lực hơn nữa để hoàn thành chỉ tiêu kế hoạch đề ra.
Bộ trưởng cũng thông tin nhanh tình hình an ninh trật tự 6 tháng đầu năm và đề cập đến một số vấn đề cử tri quan tâm.
Như công tác đấu tranh với tội phạm liên quan đến ma túy, an ninh mạng, vi phạm pháp luật về môi trường, trật tự an toàn giao thông, tình hình xâm hại trẻ em.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định thời gian tới, Bộ Công an sẽ tiếp tục triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để tấn công mạnh các loại tội phạm.
Hành vi vi phạm pháp luật, trong đó chú trọng điều chỉnh và nâng cao chất lượng hoạt động của công an xã chính quy.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, năm 2020 là năm diễn ra nhiều sự kiện chính trị quan trọng, đang diễn ra Đại hội Đảng các cấp tiến tới Đại hội 13 của Đảng.
Để giúp đại biểu Quốc hội làm tròn nhiệm vụ được giao, Bộ trưởng mong muốn cử tri tiếp tục tin tưởng, ủng hộ, thi đua lao động sản xuất, học tập, công tác.
Thực hiện thắng lợi mọi nhiệm vụ, đề nghị Đảng bộ và nhân dân thành phố tiếp tục nỗ lực đoàn kết, đưa nghị quyết Đại hội Đảng bộ lần thứ 22 vào cuộc sống.
Là đầu tàu sớm đưa tỉnh Bắc Ninh trở thành thành phố trực thuộc Trung ương.
Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an phối hợp với Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật tổ chức họp báo giới thiệu Hội thảo khoa học quốc gia.
Trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên Công an Nhân dân trong tình hình mới, Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng ban tổ chức hội thảo. Đồng chí Phạm Chí Thành, quyền giám đốc, tổng biên tập Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật, đồng chủ trì buổi họp báo.
Phát biểu tại buổi họp báo, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành, trưởng ban tổ chức hội thảo nhấn mạnh.
Hội thảo khoa học quốc gia trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên Công an nhân dân trong tình hình mới là hoạt động khoa học có ý nghĩa quan trọng.
Nhằm kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, hướng tới chào mừng 75 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân.
Tháng 8 năm 1945, 19 tháng 8 năm 2020 và 75 năm ngày truyền thống Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật.
Mùng 5 tháng 12 năm 1945, mùng 5 tháng 12 năm 2015.
Hội thảo diễn ra trong không khí cả nước đang tiến hành Đại hội Đảng bộ các cấp.
Tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng, có ý nghĩa thiết thực, góp phần cung cấp cơ sở lý luận và thực tiễn trong công tác đánh giá cán bộ.
Chuẩn bị nhân sự đại hội các cấp trong Công an Nhân dân nói riêng và toàn Đảng nói chung.
Tại buổi họp báo trưởng ban tổ chức hội thảo, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã trả lời câu hỏi của phóng viên báo chí liên quan đến ý nghĩa của việc nêu gương đối với công tác xây dựng lực lượng công an nhân dân hiện nay.